Tại xã Trí Công, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cũng tổ chức ra quân ngày thứ Bảy tình nguyện hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn năm 2000.
Chiến dịch năm nay với chủ đề Quản lý rác thải vì môi trường nông thôn bền vững nhằm nhấn mạnh vai trò quan trọng của công tác quản lý môi trường.
Đặc biệt là công tác quản lý chất thải tại các khu vực nông thôn trong quá trình xây dựng, phát triển kinh tế xã hội và hài hòa với thiên nhiên.
Cùng với cả nước, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức đồng loạt ngày thứ bảy tình nguyện hưởng ứng chiến dịch làm cho thế giới sạch hơn.
Nhằm phát huy vai trò sung kích, tình nguyện của đoàn viên, thanh thiếu niên trong công tác tham gia bảo vệ môi trường.
Sử dụng hợp lý, hiệu quả, bền vững các nguồn tài nguyên gắn với bảo vệ và phát triển bền vững, qua đó kêu gọi cộng đồng cùng chung tay hành động.
Nhằm bảo vệ môi trường bằng các hoạt động thiết thực, góp phần ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và bảo vệ môi trường.
Ngày sau lễ ra quân, bên cạnh các hoạt động thu gom rác thải, khơi thông dòng chảy, kênh Hiệp Đức, làm vệ sinh khu vực bãi biển.
Lực lượng thanh niên tình nguyện còn tham gia quét dọn, chỉnh trang và trồng cây tại đài tưởng niệm liệt sĩ ở địa phương.